Trồng thủy sản, hải sản và các hộ dân sinh sống trong khu vực nguy hiểm vào nơi an toàn. Đóng các cửa khẩu băng kết qua đê biển, đê cửa sông hoàn thành trước 18 giờ ngày hôm nay. Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự. Trộm cắp thùng tiền khoảng 100 triệu đồng, đối tượng Thạch Say vừa bị công an huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Nhận được tin báo của bị hại về việc bị một đối tượng lấy thùng tiền khoảng 100 triệu đồng tại thị trấn Kế Sách, huyện Kế Sách.
Lực lượng công an đã nhanh chóng đến hiện trường xác minh để truy bắt.
Sau khoảng 7 giờ đồng hồ, rạng sáng ngày 7 tháng 10, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Thạch Say.
Đồng thời thu giữ lại tăng vật. Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Cho hơn 60 người vay với số tiền 1,7 tỷ đồng để hưởng lợi bất chính, Đặng Văn Điệp trú tại xã Yên Bình, huyện Hữu Lũng.
Vừa bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Quá trình điều tra, lực lượng công an phát hiện Điệp cho người dân khó khăn về kinh tế cần huy động vốn nhanh.
Vay với mức lãi suất 3.000 đồng một triệu một ngày.
Khi đến thời gian trả nợ mà người vay không đủ khả năng trả thì Điệp đe dọa bắt thế chấp tài sản.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Đặng Văn Điệp, lực lượng công an thu giữ 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ba quyển sổ viết tay liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng của Điệp.
Đối tượng khai nhận số tiền hưởng lợi bất chính từ việc cho vay lãi nặng là gần 140 triệu đồng. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ.

Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.